Nhiều năm qua, Trung đoàn 141 thuộc Sư đoàn Sao Vàng Quân khu 1 thường xuyên cử cán bộ chiến sĩ đến huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn giúp các xã xây dựng đường giao thông nông thôn, góp phần xây dựng nông thôn mới.
Vào giữa tháng 7 năm 2019, Trung đoàn 141 thuộc Sư đoàn Sao Vàng đã cử 180 cán bộ, chiến sĩ đến xã Y Tịch và xã Bằng Mạc, huyện Chi Lăng, giúp nhân dân bê tông hóa các tuyến đường giao thông liên thôn.
Tại hai xã này, cán bộ chiến sĩ đã cùng với cấp ủy, chính quyền và nhân dân tiến hành đổ bê tông các tuyến đường Phai Xá, Lũng Hà, Khòn Nưa, Khòn Vạc, Phai Xá, Đơn Sa với tổng chiều dài gần 4 km.
Nhận được cái kế hoạch tổ chức hành quân dã ngoại làm công tác dân vận thuộc hai xã Y Tịch, xã Bằng Mạc của huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.